Với thủ đoạn, Ánh gặp Lam đưa ra thông tin về việc Hàn Quốc đang có chương trình du học ngành nông nghiệp.
Lương khoảng 36 triệu đồng một tháng. Chi phí để được sang Hàn Quốc hết 150 triệu đồng một người.
Sau đó Ánh đã thông qua Lam và Hồng nhận hồ sơ.
Tuy nhiên, thực chất Ánh không hề có khả năng đưa người đi du học cũng như xuất khẩu lao động sang Hàn Quốc.
Những thông tin trên là do Ánh tự bịa ra.
Với thủ đoạn đó, Ánh đã nhận hồ sơ của 26 người trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An.
Chiếm đoạt số tiền gần 1,2 tỷ đồng để chi tiêu cá nhân và trả nợ.
Núp bóng công ty mua bán nhà đất hỗ trợ tài chính.
Nguyễn Thị Hải Yến sinh năm 1983 ở thị trấn Lập Thạch của huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cùng đồng bọn đã tổ chức cho vay lãi nặng lên đến 365% một năm.
Nhóm đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện và bắt giữ.
Thị Hải Yến cùng một đối tượng thành lập công ty mua bán nhà đất hỗ trợ tài chính Tuấn Yến.
Đặt trụ sở tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên để làm bình phong cho việc tổ chức cho vay lãi nặng.
Dưới hình thức bốc họ.
Cụ thể, người muốn vay tiền đặt vấn đề bốc bắt họ với số tiền bị khống chế trong giới hạn.
Từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng với thời gian trả 20 ngày hoặc 40 ngày.
Khi cho vay, Yến trừ ngay tiền lãi là 5.000 đồng một triệu một ngày, tức là 182,5% mỗi năm.
Đối với bát họ 20 ngày.
Hoặc 10.000 đồng một triệu một ngày, tương đương với mức lãi suất 365% một năm.
Đối với Bát Họ 40 ngày.
Người vay chỉ được nhận số tiền còn lại sau khi đã trừ tiền lãi.
Số tiền vay được chia đều cho số ngày vay.
Người vay sẽ phải trả số tiền gốc theo từng ngày.
Tôi bị cơ quan công an bắt vào đây là do cho vay nặng lãi dưới hình thức là cho bốc họ.
Triệu là cắt lãi 2 triệu và còn cái số gốc là trả vào các ngày kế tiếp trong vòng 40 ngày. Tối ngày.
Mùng 3 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khám xét khẩn cấp nơi ở.
Nơi làm việc của Nguyễn Thị Hải Yến tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Yến và ba đối tượng khác là Cao Thị Vui, Nguyễn Văn Hòa.
Cùng ở huyện Sông Lô và Nguyễn Văn Hải ở huyện Vĩnh Tường.
Đây là các đối tượng Yến thuê làm quản lý, theo dõi sổ sách cho vay lãi.
Và tổ chức xiết nợ đối với những người vay không trả đúng hạn.
Từ tháng 12 2019, tôi có vào làm việc cho chị Yến.
Và chị Yến giao cho tôi cái nhiệm vụ là làm trực tiếp cho khách vay tiền bốc bắt họ.
Và đến giữa giờ thì ghi sổ tất cả những người nợ rồi mang ra cho Thắng đi thu.
Rồi chọn xong cái đó xong rồi đến đầu cuối giờ tối thì thu thu lại tiền khách về.
nếu mà khách thì không có tiền khách thì không có tiền khách
nếu mà không trả thì nếu mà gọi hai băng của mà không gọi được
Xong thì vẫn gọi, xong rồi đến lúc cuối thì lâu quá không thấy khách nghe máy.
Thì hay nhắn tin đe dọa khách.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, hiện tại có khoảng 40 người đã vay lãi nặng của Yến.
Với số tiền giao dịch khoảng 4 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc thông báo.
Những ai là người đã vay lãi nặng của nhóm đối tượng trên.
Liên hệ ngay với điều tra viên Tạ Quốc Nam.
Số điện thoại 098 892 8222 để giải quyết.
Rạng sáng ngày hôm nay, Ban quản lý rừng Lâm Viên thành phố Đà Lạt.
Đã phát hiện một vụ phá rừng thông tại tiểu khu 267A, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Của tỉnh Lâm Đồng nên đã tổ chức vây bắt.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ chạy, chỉ giữ được Lê Hoàng Minh Thông.
Trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa cùng tang vật gồm 4 cưa máy cầm tay.
Năm xe mô tô, ba điện thoại di động và một số giấy tờ khác.
Bước đầu Thông khai nhận đi cùng Dương Tấn Phước và Phước chính là người thuê.
Bốn đối tượng chưa rõ thông tin thực hiện vụ khai thác rừng trái phép trên.
Sáng ngày 5 tháng 4, các đơn vị chức năng đã kiểm tra hiện trạng, xác định có 6 cây thông.
Với đường kính từ 40 đến 60 cm đã bị cưa hạ, một số cây đã bị cắt khúc và xả ván.
Hiện lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục.
Truy bắt các đối tượng đã bỏ trốn để điều tra.
Thời gian gần đây trên mạng xã hội có lan truyền thông tin nghi ngờ có điều chỉnh giá điện.
Trong thời điểm dịch bệnh Covid 19 đang có diễn biến phức tạp.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN khẳng định chưa có chủ trương tăng giá điện.
Như một số đối tượng tung tin.
EVN cũng có công văn đề nghị Bộ Công an làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng.
Thông tin thất thiệt trên mạng xã hội.
EVN khẳng định các thông tin đồn thổi trên mạng xã hội về việc tăng giá điện như vậy.
Hoàn toàn là thất thiệt giả mạo, gây hoang mang trong dư luận.
Thậm chí gây chia rẽ trong bối cảnh cả hệ thống chính trị và nhân dân cả nước.
Đang tập trung rất cao cho công tác phòng chống dịch bệnh covid 19.
EVN báo cáo và đề nghị Bộ Công an làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng.
Tung tin thất thiệt trên mạng xã hội gây hoang mang trong dư luận.
Đặc biệt trong giai đoạn cao điểm phòng chống dịch bệnh Covid như hiện nay.
Trước đó, do có thông tin lan truyền trên mạng xã hội về việc EVN âm thầm tăng giá điện.
Bộ Công Thương đã khẳng định đến hết quý 2 năm 2020, EVN chưa được tăng giá điện.
Thậm chí Bộ Công Thương và EVN còn kiến nghị chính phủ giảm giá điện cho khách hàng.
Nhằm chia sẻ khó khăn do Covid-19 gây ra.
Để đảm bảo nguồn cung hàng hóa trong mọi tình huống, đảm bảo giãn cách xã hội.
Vụ thị trường trong nước Bộ Công Thương đã có công văn yêu cầu các sở công thương.
Mở các điểm bán hàng mới tạm thời dã chiến.
Bộ Công Thương đề nghị Sở Công Thương các tỉnh.
Thành phố theo dõi sát diễn biến tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Đôn đốc hỗ trợ, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp phân phối hàng nhu yếu phẩm.
Được phép tiếp tục hoạt động.
Bên cạnh đó, tổ chức các điểm bán hàng lưu động để phục vụ người dân.
Trong các khu vực bị cách ly nếu có.
Ngoài ra, vụ thị trường trong nước cũng yêu cầu các sở công thương tham mưu.
Cho Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp.
Hỗ trợ các doanh nghiệp phân phối, tổ chức các điểm bán hàng mới.
Gồm các điểm bán hàng tạm thời, lưu động, dã chiến.
Điều này góp phần đảm bảo cung ứng thường xuyên, liên tục nhu yếu phẩm cho người dân.
Trong trường hợp các điểm bán hàng thuộc hệ thống của các doanh nghiệp phân phối hàng.
Nhu yếu phẩm trên địa bàn bị đóng cửa vì các lý do dịch bệnh.
Như có trường hợp bị nhiễm bệnh trong khu vực của điểm bán hàng.
Hoặc thực hiện phương án giảm mật độ người dân đến mua sắm.
Thưa quý vị, nhằm hạn chế.
Tối đa nguy cơ lây nhiễm, bảo đảm hoạt động của các cơ quan hành chính nhà nước.
Và đáp ứng yêu cầu thiết yếu liên quan đến việc hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của doanh nghiệp và đời sống người dân.
Cục Tin học hóa, Bộ Thông tin và Truyền thông đã nghiên cứu phát triển hệ thống.
Họp trực tuyến dựa trên nền tảng Jitsi nhằm hạn chế việc tụ tập đông người.
tiếp xúc trực tiếp lây lan dịch bệnh covid mười chín
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về cách ly xã hội.
Không tụ tập đông người, chỉ trong vòng ít ngày.
Trung tâm Chính phủ điện tử đã cho ra đời hệ thống họp trực tuyến.
Có khả năng kết nối số lượng lớn người tham dự trong một cuộc họp.
Đáp ứng nhanh yêu cầu cấp thiết hiện nay là phòng chống lây nhiễm dịch bệnh. Cái giải pháp này như tên vốn có của nó là giải pháp họp trực tuyến, thì cái mục đích cũng như ý nghĩa là dùng để họp từ xa với nhau, và qua đó là chúng ta không phải tiếp xúc, không phải hội họp đông người, thì nó sẽ góp phần đắc lực cho công việc phòng chống dịch mà vẫn giải quyết được công việc của mình.
Theo ông Hiền chia sẻ, hệ thống này xây dựng trên nền tảng Jitsi.
Đây là nền tảng rất nổi tiếng trên thế giới.
Có lượng người dùng tương đối phổ biến, an ninh mạng và tính bảo mật cao.
Nền tảng này có lợi thế là mã nguồn mở.
Vì vậy, các cơ quan tổ chức có thể cài đặt phần mềm này của Trung tâm Chính phủ điện tử.
Đồng thời, hoàn toàn có thể tùy chỉnh và xây dựng thêm những chức năng theo nhu cầu sử dụng của mình.
Cục Tin học hóa, Trung tâm Chính phủ điện tử đang thiết kế.
Có thể phục vụ được tương đối là tốt trong khoảng 10 cái phòng họp.
Mỗi một cái phòng họp ảo đó thì quy mô nó từ 50 đến 100 người.
Đấy là chúng ta nếu muốn tự triển khai.
Thì chúng ta đầu tiên là phải có một cái máy chủ, cái băng thông đủ mạnh, đường truyền đủ mạnh.
Cài hệ điều hành Linux.
Sau đó thì mình download những cái core của nền tảng Jitsi.
Cũng như những cái gói update mà cục đã cung cấp ở trên trang web kia.
Về chúng ta.
cài hệ điều hành linux
Sau đó thực hiện cấu hình theo hướng dẫn.
Như vậy là chúng ta có thể sử dụng được thôi.
Bên cạnh việc phục vụ cho cuộc chiến chống dịch bệnh.
Thì trong tương lai, giải pháp họp này nếu áp dụng rộng rãi.
Sẽ thúc đẩy tạo ra phương thức hội họp, làm việc mới.
Giúp tiết kiệm được rất nhiều thời gian và tiền bạc.
Ngoài hệ thống họp trực tuyến.
Cục Tin học hóa cũng đang phát triển phương thức nghiên cứu ra ứng dụng.
Hệ thống định danh và xác thực điện tử quốc gia.
Hệ thống hỗ trợ thanh toán trực tuyến toàn quốc.
Nhằm tối ưu hóa đưa công nghệ thông tin vào phục vụ.
Cho cuộc chiến chống dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Đưa ra những cái công cụ có thể hỗ trợ các cơ quan nhà nước.
Làm việc trực tuyến trong cái mùa dịch Covid này.
Cùng với cái hệ thống e-meeting này.
Chúng tôi còn đang nghiên cứu phát triển hệ thống e-learning.
Để giúp cho các cơ quan nhà nước đào tạo trực tuyến.
Và phối hợp với các doanh nghiệp để chọn lọc.
Đưa ra những công cụ làm việc từ xa khác.
Giúp cho các cơ quan nhà nước sẽ sớm chuyển cái việc làm việc trên mạng.
Trong giai đoạn này và phục vụ xây dựng chính phủ điện tử.
Để sử dụng ứng dụng này, các cơ quan ban ngành.
Từ trung ương đến địa phương, tổ chức cá nhân.
Có thể truy cập địa chỉ https://emeeting.mic.gov.vn.
Làm theo hướng dẫn và sử dụng.
Hệ thống này được cung cấp hoàn toàn miễn phí.
Nắng nóng gay gắt kéo dài trong thời gian qua.
Tỉnh.
Đắk Lắk đã khiến cho nhiều hồ đập thủy lợi bị cạn kiệt nguồn nước.
Hàng nghìn diện tích cây trồng bị khô hạn.
Và hiện đã có gần 1.000 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Đến thời điểm này thì đã có 53 trong tổng số 782 công trình thủy lợi.
Đập dâng, hồ chứa của tỉnh Đắk Lắk bị cạn khô đáy.
Các hồ chứa còn lại phổ biến lượng nước trữ dưới 35% dung tích thiết kế.
Và đang giảm nhanh do người dân bơm tưới phục vụ sản xuất vào thời tiết nắng nóng.
Toàn tỉnh đã có gần 6.000 hecta cây trồng bị hạn.
Trong đó trên 2.700 ha lúa, gần 1.600 ha hoa màu.
Và trên 1.600 hectare cây lâu năm.
Hạn hán khốc liệt cũng khiến cho gần 1.000 hộ dân.
Ở các huyện Ea Súp, Crong Bông, Ea Ca, Ea Hờ Leo.
Bị thiếu nước sinh hoạt gay gắt.
Đến giữa tháng 4 năm 2020 thì nếu trời không mưa.
Diện tích cây trồng bị khô hạn trên địa bàn tỉnh sẽ tiếp tục tăng nhanh.
Và có khoảng 2.000 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Không chỉ trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên mà các tỉnh Đông Nam Bộ.
Cũng phải đối mặt với tình trạng khô hạn.
Mặc dù nằm sát sông La Ngà, nơi quanh năm có nguồn nước dồi dào.
Thế nhưng hiện nay thì nhiều diện tích cây trồng ăn quả của nông dân.
Ở huyện Xuân Lộc của tỉnh Đồng Nai cũng đang rơi vào tình cảnh khô héo.
Chết dần do thiếu nước.
Phản ánh của nhóm phóng viên Đình Biên Anh Thư ANTV Đồng Nai.
cũng kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay
Nắng nóng gay gắt những ngày qua khiến năm giếng khoan của gia đình.
Anh Hoàng Văn Dương ở ấp 2A xã Xuân Bắc đều cạn nước.
Do không còn đủ nước để tưới nên gần 2 hectare diện tích trồng các cây ăn quả.
Như xoài, cam, quýt của gia đình đang khô héo, chết dần.
Để cứu lấy vườn cây, gia đình anh Dương buộc phải hái bỏ trái non.
Cho cây bớt suy kiệt, chờ ngày mưa xuống.
2 năm nay đổ về đây là nguồn nước là khô cạn, hạn hẹp quá.
Thì bây giờ nói đúng là như.
Mỗi một hecta giờ cũng đôi lúc là giờ cũng một hộ là khoan đến 4 cái đến 5 cái giếng.
Mà giờ chỉ trụ được có nghĩa là nai rai để tưới để giữ cây, có là cầm cự đến mùa mưa thôi.
Chỉ riêng tại xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc, hiện có 3.000 hecta đất cây trồng lâu năm.
Hầu hết nước tưới đều phụ thuộc vào nguồn nước ngầm từ các giếng khoan.
Tuy nhiên thời điểm này, tất cả các giếng khoan đều đã hụt nước.
Không thể đứng nhìn vườn cây ăn quả chết khô, một số hộ dân đã vay mượn tiền.
Để mua máy bơm, ống nhựa dài gần 4 km dẫn nước từ sông La Ngà về tưới cho vườn cây.
Đưa cái đường nước về để mà cố gắng để giữ được cái vườn bưởi này để cho nó phát triển sau này.
Thì cũng mong rằng là cố gắng là bên chính quyền và bên tỉnh có mà hỗ trợ được một cái đường nước về.
Cho toàn xã, cho toàn bà con để mà giữ được những cái vườn cây.
Được biết năm 2014, qua khảo sát thực tế tại huyện Xuân Lộc.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thống nhất với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về chủ trương đầu tư công trình thủy lợi khoảng 800 tỷ đồng để đưa nước từ sông La Ngà.
Cung cấp cho hàng nghìn hectare cây trồng thuộc địa bàn các xã Xuân Bắc, Xuân Thọ và Suối Cao.
Tuy nhiên, đã rất nhiều năm trôi qua, dự án này vẫn chỉ dừng lại ở chủ trương.
Rất mong chính quyền các cấp cũng sớm có nghiên cứu cái dự án nước sông La Ngà.
Để dự án khả thi để về phục vụ nước tưới cho vùng nông nghiệp xã Xuân Bắc.
nói chung và các xã lân cận nói riêng.
Trong lúc chờ dự án đưa nước từ sông La Ngà cung cấp nước cho sản xuất nông nghiệp trở thành hiện thực.
Nhiều hộ dân ở đây đang phải đối mặt với tình cảnh thiếu nước và nguy cơ một vụ mùa mất trắng.